Trong những ngày người dân đang háo hức chờ đợi và dành nhiều sự quan tâm tới hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ và Triều Tiên.
Nhiều người cũng đã có những cách thức bày tỏ sự quan tâm của mình rất riêng và đặc biệt.
Một họa sĩ trẻ đã chào mừng sự kiện này với hơn 100 bức tranh vẽ hai nhà lãnh đạo của hai quốc gia.
Với mong muốn hướng đến hòa bình thế giới. Mời quý vị cùng gặp gỡ người họa sĩ này qua phóng sự sau đây.
Họa sĩ Trần Lâm Bình sinh ra và lớn lên tại Quảng Bình.
Trong vòng một năm, anh đã vẽ được 30 bức tranh chân dung Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Một trong số các bức chân dung ấy đã được đưa tới thủ đô Washington DC của Mỹ và trưng bày ở gần Nhà Trắng năm 2000.
Ngay khi biết được thông tin Chủ tịch Kim Jong Un sẽ đến Hà Nội gặp Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Trong hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần hai, anh Bình đã ra Hà Nội để bắt tay vào vẽ những bức chân dung.
Của hai nhà lãnh đạo nổi tiếng này với lòng yêu mến và mong muốn sự kiện này sẽ thành công tốt đẹp.
Tôi thích cái câu nói của Tổng thống Trump là.
Hãy biến nước Mỹ vĩ đại lại một lần nữa. Thì làm tôi thích cái câu nói đấy và làm cái động lực trong con người tôi nó chảy giống như là một nguồn năng lượng. Thì khi đấy tôi bắt đầu.
Về. Với phong cách hiện thực pop art mang nhiều cảm xúc, các bức tranh mang tông màu rực rỡ như hồng, cam, đỏ, xanh lá.
Và cách thể hiện hình khối, đường nét rất đặc biệt.
Các tác phẩm của Trần Lâm Bình khắc họa những đặc điểm rất đặc trưng của hai nhà lãnh đạo Trump, Kim.
Để lại dấu ấn mạnh mẽ với người xem.
Phương pháp vẽ của tôi là dùng pop art theo chủ nghĩa ấn tượng, cảm xúc, hiện thực để tôi biểu đạt cái ngôn ngữ của tôi.
Thì tôi bằng cách lấy, vì ở Việt Nam là ôn đới, thì tôi lấy cái màu sắc của Việt Nam, thiên nhiên của Việt Nam.
Hòa trộn vào như là thăng hoa, đất nước thăng hoa nó nở vào hoa.
Thế giới nở hoa ấy, thì tôi cho vào gương mặt để sự biểu cảm với bút pháp mạnh mẽ và cá tính.
Thì giống như là Trump và Kim Jong Un vậy.
Tôi thấy rằng là bút pháp hội họa trong con người của họa sĩ Trần Lâm Bình được chảy ra từ con tim.
Từ trong trí tuệ của bạn ấy, bạn ấy viết, bạn ấy vẽ, bạn ấy sống bằng ngôn ngữ của màu sắc.
Tôi thấy rằng rất đáng yêu trong những bức tranh.
Như vậy, những cái thông điệp hòa bình rất rõ, rất sắc trong từng màu sắc của bạn ấy.
Tới thời điểm hiện tại, họa sĩ Trần Lâm Bình đã vẽ được hơn 100 bức tranh.
Và con số này sẽ không dừng lại khi anh vẫn tiếp tục với công việc này.
Anh mong muốn được dành tặng hai lãnh đạo Mỹ và Triều Tiên các bức tranh của mình.
Góp phần nhỏ bé vào sự thành công của hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần hai tại Hà Nội.
Cũng như để lại dấu ấn với bạn bè quốc tế về con người Việt Nam thân thiện và mến khách.